Thưa quý vị, ngay trong tối qua, số liệu 80.838 ca mắc mới đã giảm đáng kể.
Hà Nội ngày thứ tư liên tiếp không ghi nhận ca tử vong nào.
Mặc dù dịch đang có những dấu hiệu tích cực, tuy nhiên với Tiền Giang đứng cuối cùng về số ca mắc mới tối ngày hôm qua.
Thế nhưng ở Tiền Giang và Bến Tre lại ghi nhận số ca mắc COVID-19 tại trường học tăng cao.
Hiện nay dịch bệnh COVID-19 tại hai tỉnh Tiền Giang, Bến Tre vẫn ở mức cao.
Đáng quan tâm là dịch bệnh lây lan nhanh trong trường học.
Nhiều trường hợp học sinh bị nhiễm về lây cho các phụ huynh và người thân trong gia đình.
Từ sáng đến trưa ngày 31 tháng 3, tỉnh Bến Tre đã ghi nhận thêm 526 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 55 ca liên quan cơ sở giáo dục.
Còn tối 31 tháng 3, Bến Tre có 876 ca mắc mới.
Như vậy đến nay, toàn tỉnh Bến Tre có số ca F0 có liên quan đến lĩnh vực học đường là gần 16.000 ca.
Trong ngày 30 tháng 3, Bến Tre cũng đã ghi nhận thêm gần 1.000 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Phần lớn bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Đến tối 31 tháng 3, số ca mắc tại Tiền Giang được ghi nhận chỉ có 5 ca.
Song trước đó, tại tỉnh Tiền Giang ngày 30 tháng 3.
Đã ghi nhận 1.815 ca dương tính mới, trong đó phát hiện nhiều ca ở trường học.
Hiện nay dịch COVID-19 đang tấn công mạnh vào học đường.
Nhiều học sinh bị lây chéo và về nhà lây bệnh cho phụ huynh và người thân trong gia đình do tiếp xúc gần.
Sở Y tế tỉnh Tiền Giang cho biết, toàn tỉnh Tiền Giang vẫn đang ở cấp độ 2, vùng vàng.
Có 10 trên 11 huyện thành thị ở cấp độ 3 vùng cam.
Chỉ có duy nhất thị xã Gò Công ở cấp độ 2, vùng vàng.
Về quy mô cấp xã, trên địa bàn tỉnh này, màu cam vẫn là màu chủ đạo.
Toàn tỉnh có 33 xã phường thị trấn bình thường mới, tăng 13 đơn vị vùng xanh so với tuần trước.
Xã phường vùng vàng, tăng 6 xã so với tuần trước.
Và có 115 xã phường thuộc vùng cam, tức giảm 19 đơn vị so với tuần trước.
Theo đánh giá của Sở Y tế, nhìn chung tình hình dịch bệnh còn nhiều nguy cơ.
Ngành y tế phối hợp với các sở ban ngành có liên quan thực hiện kiểm tra, giám sát.
Công tác phòng chống dịch tại các cơ quan đơn vị, đặc biệt là tại các trường học.
Trong đó chú trọng việc tiêm vaccine, phấn đấu sớm hoàn thành tiêm phòng vaccine mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đến nay, tỷ lệ bao phủ vaccine mũi 2 đối với người từ 18 tuổi trở lên tại Tiền Giang là trên 105.
Và hơn 67% người đã tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại.
Nhóm trẻ em từ mười hai đến dưới mười tám tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine đạt gần một trăm linh.
Rõ ràng, ngay lúc này, chúng ta không nên chủ quan khi dịch bệnh đang có xu hướng tăng nhanh ở các trường học.
Mới nhất, từ ngày 1 tháng 4, các đối tượng là người đang điều trị COVID-19 và người đang được cách ly.
Tại các bệnh viện giã chiến không được hỗ trợ tiền ăn.
Ngày 31 tháng 3, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau đã có văn bản thống nhất chỉ đạo Sở Y tế.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, ubnd các huyện, thành phố Cà Mau dừng hỗ trợ tiền ăn cho đối tượng.
Là người đang điều trị do mắc covid mười chín, tức F, và người đang thực hiện cách ly F1.
Tại các bệnh viện giã chiến, cơ sở cách ly tập trung.
Thời gian thực hiện kể từ ngày 1 tháng 8.
Trước đó, theo thống nhất của Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Các đối tượng là F và F1 tại các bệnh viện giã chiến, cơ sở cách ly tập trung.
Được hỗ trợ tiền ăn 80.000 đồng một người một ngày.
Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau cũng chỉ đạo.
Quá trình thực hiện nếu có vấn đề.
Khó khăn vướng mắc, vượt thẩm quyền.
Thì kịp thời báo cáo đề xuất Chủ tịch UBND tỉnh xem xét cho ý kiến.
Tỉnh Cà Mau hiện nay không còn cách ly tập trung đối với F1.
Số F đang điều trị tại ba bệnh viện giã chiến là gần 200 trường hợp.
Hầu hết F tầng 1 được điều trị tại nhà.
Dù tỉnh này trung bình mỗi ngày có đến gần 2.000 ca F.
Cũng tại Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản.
Gửi ubnd các quận, huyện, thị xã.
Về việc xem xét tổ chức hoạt động bán chú cho học sinh.
Các khối lớp 7, 8, 9, 10, 11 và 12 khi học trực tiếp tại trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị ubnd các quận, huyện, thị xã.
Căn cứ vào tình hình dịch covid mười chín tại địa phương.
Trên cơ sở kế hoạch tổ chức và nhu cầu hoạt động bán chú của các trường.
Các cơ sở giáo dục xem xét và quyết định cho phép các trường.
Cơ sở giáo dục trên địa bàn được tổ chức hoạt động bán chú.
Khi học sinh các khối lớp 7, 8, 9, 10, 11 và 12 đi học trực tiếp.
Các trường, các cơ sở giáo dục căn cứ vào tình hình và điều kiện.
Của từng đơn vị, xây dựng phương án tổ chức hoạt động bán trú.
Khi học sinh đi học trực tiếp để đáp ứng nhu cầu tổ chức.
Các hoạt động giáo dục của đơn vị và nguyện vọng của phụ huynh học sinh.
Chủ động báo cáo và xin ý kiến phê duyệt của ubnd các quận, huyện, thị xã.
Việc tổ chức hoạt động bán chú phải thực hiện theo nguyên tắc tự nguyện, đồng thuận.
Cha mẹ học sinh. Các trường, các cơ sở giáo dục phải thực hiện đầy đủ các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của ngành y tế và ngành giáo dục.
Trong đó đảm bảo theo nguyên tắc hạn chế giao lưu, tiếp xúc.
Giữa các học sinh trong cùng lớp và giữa các lớp.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường ưu tiên tổ chức.
Ăn ngủ nghỉ tại ngay lớp học, giãn cách tối đa theo điều kiện của từng lớp.
Học sinh ăn theo suất ăn riêng, không dùng chung các đồ dùng cá nhân.
Rửa tay với nước sạch và xà phòng.
Trước và sau khi ăn. Nhà trường phải vệ sinh khử khuẩn nhà ăn.
Sau mỗi lượt tổ chức cho học sinh ăn, nếu tổ chức ăn ở nhà ăn chung.
Của nhà trường, đồng thời phải đảm bảo an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Nhiều người sau khi khỏi bệnh COVID-19 xuất hiện bất kỳ triệu chứng nào.
Cũng nghĩ là do hậu Covid-19 nên tâm lý hoang mang.
Nhanh chóng đi khám bệnh để yên tâm.
Sau khi khỏi covid mười chín được 5 ngày, chị NTH, 50 tuổi.
ngụ tại tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Thi thoảng cảm thấy mệt, ăn khó tiêu.
Lo sợ mình bị di chứng hậu Covid-19, chị Hát đi khám.
Làm xét nghiệm máu, chụp X quang phổi.
Tuy nhiên, kết quả thăm khám, mọi thứ đều ổn định.
Sau khi khám xong, bác sĩ hỏi bệnh, tôi mới nhớ ra dạ dày của mình không tốt.
Trước khi mắc COVID-19 cũng dễ bị khó tiêu.
Nên ăn thức ăn nguội hay hải sản không tươi thì rất dễ bị trúng thực.
Nên dẫn đến mệt.
Có thể tôi đã trách oan cho COVID-19.
Tương tự, LTCD, 18 tuổi, ngụ tại Quảng Nam, sau khi khỏi COVID-19 khoảng một tuần.
Vẫn còn ho nên luôn mang trong mình tư tưởng phổi bị xơ hóa.
Chị D đến bệnh viện để thăm khám, tuy nhiên các bác sĩ giải thích tình trạng này.
Vẫn đang trong giai đoạn cấp tính của bệnh, bệnh nhân chưa hồi phục hoàn toàn.
Nếu ho vẫn kéo dài sau khi khỏi bệnh một tháng thì đó mới là di chứng hậu.

Dở khóc dở cười hơn, đó là trường hợp của chị LTL, 30 tuổi, ngụ tại Tam Hiệp, Đồng Nai.
Sau khi khỏi COVID-19 2 tuần, chị có triệu chứng chán ăn, nôn ói, mệt mỏi nhiều hơn, đồng thời kinh nguyệt bị trễ.
Chị L cho rằng tất cả các triệu chứng trên do hậu COVID-19 gây ra nên muốn đi thăm khám.
Tuy nhiên, sau khi chia sẻ với một người bạn, chị L được khuyên nên kiểm tra nước tiểu.
Kết quả chị mang thai được 4 tuần và tiếp tục bị nghén nhiều hơn.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm.
Trước khi có COVID-19, tại các bệnh viện vẫn có số lượng lớn người bị cao huyết áp, bị viêm khớp, tiểu đường, viêm tai, viêm ruột.
Nếu vậy thì thật vô lý, sau khi đại dịch, có bệnh gì cũng đổ tại hậu COVID-19.
Theo bác sĩ Khanh, tâm lý ổn định đóng vai trò quan trọng với người bệnh covid mười chín.
Thời gian qua, có nhiều người truyền nhau các thông tin về hậu COVID-19, nhất là các thông tin về phổi, khiến nhiều người hoảng loạn.
Nếu muốn đi khám hậu COVID-19 thì nên chọn những cơ sở uy tín, tránh bị vẽ vời để rồi tiền mất tật mang.
Theo Viện Y tế và Chất lượng Điều trị Quốc gia Anh NICE, mốc thời gian để xác định một người mắc COVID-19 là sau 3 tháng.
Bác sĩ Vinh cho biết, nếu theo định nghĩa của WHO.
Số người ở Việt Nam mắc hội chứng COVID-19 là rất ít.
Định nghĩa này có tính chất tương đối trong nghiên cứu, còn khó áp dụng trong thực tế.
Ví dụ nếu một người có triệu chứng ho sau 3 tháng, triệu chứng này xuất hiện liên tục trong một tháng.
Thì vẫn phải cần đi khám hậu COVID-19 sớm, chứ không thể chờ đến 2 tháng mới khám được.
Diễn tiến bệnh COVID-19 chia làm 3 giai đoạn.
Giai đoạn cấp tính là kể từ khi có triệu chứng, test nhanh dương tính, thường dài khoảng 4 tuần.
Trong giai đoạn cấp tính này, nhiều khả năng các triệu chứng sẽ tự hồi phục.
Tuy nhiên, nếu người bệnh cảm thấy các triệu chứng nặng lên như ho nhiều ra máu, khó thở nhiều, sốt không hạ.
Thì cũng nên đi khám bệnh.
Từ 4 tuần đến 12 tuần là giai đoạn COVID-19 vẫn tiến triển.
Xét nghiệm âm tính nhưng bệnh chưa khỏi hoàn toàn.
Sau 12 tuần được xem là giai đoạn hậu covid mười chín.
Như vậy, hội chứng COVID-19 kéo dài bao gồm cả.
Giai đoạn tiến triển và hậu COVID-19, tức là từ 4 tuần đến 12 tuần trở lên.
Theo bác sĩ Vinh, tại Việt Nam, phần lớn người dân có triệu chứng và đi khám từ 4 tuần trở lên.
Tương tự như định nghĩa của CDC Mỹ.
Một người có triệu chứng bất thường sau khi khỏi COVID-19 một tháng.
Mà chính bản thân hay nhân viên y tế không thể lý giải bằng nguyên nhân khác.
Thì mới gọi đó là COVID-19 kéo dài.
Theo bác sĩ Vinh, ví dụ một người bị tiểu đường.
Trong thời gian bị COVID-19 không thể mua thuốc uống đều đặn.
Nay khỏi COVID-19 cảm thấy mệt mỏi, khát nước, tiểu nhiều.
Thì là do tiểu đường không kiểm soát được, có lý do, chứ không phải là do hậu COVID-19.
Hay nếu một bệnh nhân bị ho sốt khó thở nhưng hình chụp X quang phổi cho thấy dấu hiệu của bệnh lao.
Thì đây không phải là hậu covid mười chín.
Do đó, để biết một triệu chứng có phải hậu COVID-19 hay không.
Bác sĩ phải loại trừ các lý do gây nên triệu chứng này.
Khi không tìm được lý do thì mới gọi đó là hậu COVID-19.
Thưa quý vị, đối với COVID-19 kéo dài, không có phương pháp điều trị chung cho tất cả các bệnh nhân.
Việc điều trị phải lấy bệnh nhân làm trung tâm và tập trung vào các triệu chứng mà bệnh nhân gặp phải.
Các biện pháp chủ yếu là phục hồi chức năng hoặc kỹ thuật tự quản lý.
Để giúp mọi người cải thiện chất lượng cuộc sống của chính mình.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
sẽ có những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị
Sức khỏe, đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan.
Đừng quên ấn nút like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo
Gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo.